Thưa quý vị và các bạn.
Thời tiết miền Bắc đang trong xu hướng tốt dần lên khi khối không khí lạnh suy yếu.
Trong đêm nay mưa sẽ chỉ còn ở một vài nơi.
Riêng khu vực hai tỉnh là Lai Châu và Điện Biên.
Chịu ảnh hưởng của một hội tụ gió mới hình thành và di chuyển từ Thượng Lào sang.
Nên trong đêm nay và sáng sớm ngày mai vẫn còn có mưa rào và rông.
Sang ngày mai, vùng hội tụ gió gây mưa tan đi, áp thấp phía Tây sẽ phát triển và mở rộng về phía đông.
Lai Châu, Điện Biên và Sơn La là những tỉnh chịu tác động của hoàn lưu vùng áp thấp sớm và mạnh mẽ nhất.
Trời nắng từ sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh này sẽ tăng lên mức từ 30 đến 32 độ.
Với các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp phía Tây muộn hơn.
Trời cũng nắng muộn nên mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ dao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Ở miền Trung mây cũng đã di chuyển ra biển.
Trong tối và đêm nay, một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trời vẫn còn có nhiều mây.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực này giao động trong khoảng từ 20 đến 23 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Sang đến ngày mai, miền Trung trời nắng ráo, tuy nhiên thời gian nắng và cường độ nắng là khác nhau.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nắng muộn sau 9 giờ nên nhiệt độ không cao, dao động trong khoảng từ 27 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam, sang ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn duy trì tình trạng ít mây và nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh Tây Nguyên sẽ là từ 33 đến 35 độ.
Đến 37 độ sẽ là mức nhiệt của miền Đông Nam Bộ.
Còn với các tỉnh miền Tây, nền nhiệt thấp hơn một chút, trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 31 độ.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 4, nhiệt độ ở mức là từ 26 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.